Thưa quý vị, vào ngày 21 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về hành vi gây ô nhiễm môi trường xảy ra tại xí nghiệp đèn ống, công ty cổ phần bóng đèn điện quang, đóng tại khu công nghiệp Biên Hòa 1, thành phố Biên Hòa.
thưa quý vị vào ngày hai mươi một tháng năm công an tp biên hòa tỉnh đồng nai cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về hành vi gây ô nhiễm môi trường xảy ra tại xí nghiệp đèn ống công ty cổ phần bóng đèn điện quang đóng tại khu công nghiệp biên hòa một tp biên hòa

công an tp biên hòa tỉnh đồng nai cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về hành vi gây ô nhiễm môi trường xảy ra tại xí nghiệp đèn ống đóng tại khu công nghiệp biên hòa